Tỉnh An Giang vừa ban hành quyết định về chủ trương đầu tư dự án xử lý khẩn cấp sạt lở bờ sông Hậu.
Đoạn qua xã An Thạnh Trung, huyện Chợ Mới.
Dự án này có tổng mức đầu tư 70 tỷ đồng từ nguồn vốn đầu tư ngân sách trung ương.
Thời gian thực hiện dự án trong 4 năm, từ năm 2020 đến năm 2025.
Dự án xử lý khẩn cấp sạt lở bờ sông Hậu đoạn qua xã An Thạnh Trung, huyện Chợ Mới.
Với chiều dài toàn tuyến 450 mét.
Cụ thể, tính từ khu vực thượng lưu rạch Cái Hố thuộc ấp An Thị.
Đến khu vực rạch Cái Hố đổ ra nhánh trái sông Hậu.
Theo đó, dự án có tổng mức đầu tư 70 tỷ đồng từ nguồn vốn đầu tư ngân sách trung ương.
Thời gian thực hiện dự án năm 2020 đến năm 2024.
Trước đó, tại khu vực ấp An Thị, xã An Thạnh Trung đã xảy ra sạt lở đất.
Tại Vàm Cái Hố nối với sông Hậu với chiều dài hơn 250 mét.
Ăn sâu vào đất liền 6 mét.
Vụ sạt lở đã đe dọa 27 căn nhà dân cách bờ sông không xa.
Nên địa phương đã khẩn trương huy động lực lượng hỗ trợ dân di rời tài sản.